các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thực tế, tại nhiều địa phương đã xảy ra tình trạng điều hưu vắng khách. Mặc dù từ ngày 10 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành quy định tạm thời thí điểm tổ chức các hoạt động vận tải hành khách đường bộ từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10 trên toàn quốc.
Và cho đến thời điểm hiện tại, các địa phương đã thực hiện khôi phục hoạt động tuyến vận tải hành khách cố định liên tỉnh.
Tuy nhiên, theo ghi nhận tại nhiều nơi vẫn xảy ra tình trạng điều hưu vắng khách, hoạt động cầm chừng.
Tình trạng xe trống bến điều hiu.
Ngày bình thường, người xe ra vào tấp nập, nhưng những ngày gần đây, phòng chờ, sân bãi đều trống trơn, không có xe hoạt động.
Tình trạng này bắt đầu từ khi mở lại các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh.
Số lượng người đến bến là một trong những đơn vị hoạt động vận tải lớn ở vùng ven biển huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Công ty trách nhiệm hữu hạng vận tải và du lịch Minh Quý hiện có 8 xe, trong đó có 2 xe chạy các tỉnh như Bình Dương, Vũng Tàu, còn lại chạy tuyến Hà Nội.
Đến nay, 30 nhân viên và lái xe đã tiêm xong mũi 1 vaccine, một số đã được tiêm mũi 2, nhưng hiện nay các tuyến đăng ký đều thuộc vùng vàng và đỏ nên không thể chạy được.
Ở vùng ven biển, nhu cầu đi lại của người dân rất cao.
Bình thường khi không có dịch Covid 19 thì hoạt động 100% công suất.
Nhưng thời điểm này chưa được phép.
Hoặc. Đi lại, trước hết các tỉnh cần phải có sự đồng lòng trong việc thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải, thống nhất khâu quản lý mới có thể chỉ đạo thực hiện tốt.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.